Sử dụng thuốc nam, đông y kết hợp với tây y trong điều trị các bệnh ung thư không còn là điều xa lạ với nhiều bệnh nhân khi mắc căn bệnh nan y này.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, Bệnh viện K Trung ương liên tiếp nhận các bệnh nhân mắc ung thư đã ở giai đoạn muộn do bỏ điều trị, tự ý đắp lá, sử dụng thuốc nam không rõ nguồn gốc.
Phát hiện khối u cách đây 13 năm, nhưng người phụ nữ này đã tự bỏ điều trị, nghe theo thầy lang đắp lá lên khối u.
Khi vào viện, khối u đã vỡ loét, chiếm toàn bộ tuyến vú với kích thước lên tới 20 cm.
Tôi phát hiện u cách đây hơn 10 năm, nhưng tôi ngại đi lên viện điều trị nên bỏ, toàn đắp lá lên ngực thôi.
Chi phí thấp, dễ mua lại mang tâm lý hợp thầy hợp thuốc.
Nhiều bệnh nhân đã tự tước đi cơ hội điều trị ung thư.
Mỗi tuần tại Bệnh viện Ca Trung ương tiếp nhận một vài trường hợp tương tự.
Thậm chí, nhiều bệnh nhân sống tại các thành phố lớn nhưng cũng bỏ điều trị để luyện tập theo các giáo phái lạ.
Dẫn đến bỏ qua giai đoạn vàng trong điều trị ung thư.
Nhiều khi bệnh nhân cũng có cái tâm lý là có bệnh vái tứ phương.
Thế nhưng mà cái việc mà đang điều trị với phác đồ hiện đại, tiên tiến, cập nhật và hiệu quả.
Có hiệu quả rõ ràng mình nhìn thấy mà lại bỏ đi điều trị theo những cái.
Nó ở đâu rất xa xôi, nó không rõ nguồn gốc, không được chứng minh thì điều đấy là điều không nên.
Theo các bác sĩ, bệnh ung thư nếu phát hiện sớm.
Thì tỷ lệ chữa khỏi tương đương với các nước phát triển.
Đặc biệt là những bệnh ung thư dễ phát hiện như ung thư vú, ung thư tử cung, ung thư đại trực tràng.
Cái số lượng bệnh nhân ung thư ở Việt Nam cũng có xu hướng gia tăng và tăng tương đối nhanh.
Nhưng mà tình trạng bệnh nhân đến viện ở giai đoạn muộn vẫn còn tương đối cao.
Chiếm khoảng 5-60%. Ở giai đoạn T3, T4 có di căn hạch thì lấy cái khả năng điều trị nó sẽ giảm xuống.
Dù đã được cảnh báo về các phương pháp dân gian.
Truyền miệng, không có cơ sở khoa học, không có tác dụng trong điều trị ung thư.
Tuy nhiên, không ít bệnh nhân vẫn tin tưởng vào tác dụng thần kỳ của những phương pháp này.
Từ chối điều trị ổn định ung thư.